Hội nghị lần thứ ba các quan chức cao cấp APEC SOM 3 và các cuộc họp có liên quan diễn ra từ ngày 18 đến ngày 30 tháng 8 đã chính thức khai mạc vào sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là đợt hội nghị lớn thứ ba của năm APEC hai nghìn.
Som 3 bao gồm 75 cuộc họp, hội thoại, đối thoại của các ủy ban, nhóm công tác APEC trên nhiều lĩnh vực khác nhau.
Tự do hóa thương mại và đầu tư, thuận lợi hóa kinh doanh, kinh tế mạng, phát triển bao trùm về kinh tế, tài chính và xã hội.
Tăng trưởng chất lượng doanh nghiệp nhỏ và vừa, khoa học, công nghệ và sáng tạo, chống tham nhũng, y tế.
Ứng phó tình trạng khẩn cấp, cải cách cơ cấu, nâng cao năng lực tham gia hội nhập kinh tế.